Một bánh heroin và 8 kg ketamin là vật chứng được công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Và các lực lượng chức năng thu giữ khi phá chuyên án bắt đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Tại nhà nghỉ Hà Linh Sân Bay thuộc tổ 10 phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Các lực lượng phối hợp đã bắt quả tang Vàng A Dế chú Điện Biên vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là một ba lô bên trong có chứa một bánh heroin và 8 kg ketamin.
Dế khai nhận số ma túy trên được mua của một người Lào tại khu vực biên giới.
Đang trên đường vận chuyển mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa xác lập chuyên án điều tra và làm rõ thủ đoạn gài ma túy.
Nhằm hãm hại người khác chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày.
Theo điều tra ban đầu vào lúc 9 h 30 phút ngày 3 tháng 2.
Công an phường 17 quận Gò Vấp đã tiếp nhận qua điện thoại.
Của một người đàn ông không rõ lai lịch tố giác một người phụ nữ đang dừng xe mô tô.
Mang biển kiểm soát 59G1 67031 trước nhà số 530 đường Lê Đức Thọ, phường 17, quận Gò Vấp.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra xác minh, công an phường 17 phát hiện một người phụ nữ.
Đang cất giấu hơn 3 gam methamphetamine tại các vị trí trên xe.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của người phụ nữ đã thu giữ thêm 1,7 gram methamphetamine.
Quá trình điều tra ban đầu xác định người phụ nữ trên kinh doanh mua bán chó mèo cảnh.
Trên các trang mạng xã hội.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 3 tháng 2, có khách hàng sử dụng một tài khoản Facebook.
Để liên hệ với người phụ nữ đặt mua chó cảnh và yêu cầu giao đến một địa chỉ.
Đồng thời nhờ ghé qua một địa điểm khác nhận giúp hai bịch bánh tráng.
Khi đến điểm hẹn, người phụ nữ đã gọi cho khách hàng nhưng được đề nghị là đợi vì đang bận.
Trong lúc đang đứng chờ thì bị công an đến kiểm tra và phát hiện sự việc trên.
Theo lời khai của người phụ nữ, trước đó có xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Hữu Thêm.
Sinh năm 1989, quê Sóc Trăng.
Cơ quan công an xác định người phụ nữ trên không liên quan đến số ma túy bị thu giữ.
Đồng thời mở rộng điều tra.
Sau 9 ngày bắt quả tang nhóm golfer tổ chức đánh bạc tại khách sạn thuộc phường Khai Quang.
Thành phố Vĩnh Yên, Cục Cảnh sát Hình sự của Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 21 người trong nhóm này.

Công an phường 1 thành phố Sóc Trăng đang tạm giữ 3 đối tượng gồm Nguyễn Thị Hồng Liên, Võ Văn Hiếu và Thạch Thanh Quý cùng chú thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về hành vi trộm cắp tài sản.
Công an phường 1 thành phố Sóc Trăng đã tổ chức tuần tra trên địa bàn khi đến đường Lý Thường Kiệt.
Khóm 2 phường 1 phát hiện đối tượng Liên điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng xe kiểm tra, đối tượng Liên đã không chứng minh được xe mô tô là của mình.
Bước đầu Liên khai nhận xe mô tô trên là do mình trộm được cùng hai đối tượng khác.
Lực lượng công an tiếp tục mời hai đối tượng còn lại về cơ quan để làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi trộm xe của mình.
Và khai nhận cả ba đã trộm được 5 xe mô tô trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục thông tin liên quan đến việc nhóm học sinh trường tiểu học Kim Giang.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội bị ngộ độc thực phẩm.
Thưa quý vị, như thông tin chúng tôi đã đưa ở bản tin trước, vào ngày 28 tháng 3,
Sau khi đi dã ngoại về, 56 em học sinh trường tiểu học Kim Giang, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Có biểu hiện đau bụng, buồn nôn, nghi là ngộ độc thực phẩm.
Và đến nay một số em đã được ra viện, còn lại các em đang được điều trị.
Tại một số bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội. Ngày 28 tháng 3 năm
Trường Tiểu học Kim Giang, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Tổ chức cho học sinh khối lớp 1 và lớp 2 đi tham quan tại trang trại Cánh Buồm Xanh, huyện Gia Lâm.
Khi về đến trường, khoảng 56 cháu có biểu hiện đau bụng, buồn nôn.
Đến 16 giờ, có 50 cháu đi khám sàng lọc.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Đống Đa, Bệnh viện Xây dựng. Các cháu còn lại được đưa về nhà.
Ghi nhận tại bệnh viện Đống Đa trong sáng nay, trong số 7 bé ngộ độc thực phẩm đang được điều trị tại đây.
Thì có 5 bé được xử lý cấp cứu, truyền dịch, truyền kháng sinh, đã qua giai đoạn bệnh nặng, tỉnh táo và sức khỏe hồi phục tốt.
Dự kiến, năm bé sẽ xuất viện trong sáng nay ngày 29 tháng 3 nếu các chỉ số sinh tồn ổn định.
Hai bé còn lại có xét nghiệm bạch cầu tăng.
Tình trạng viêm trong cơ thể nên tiếp tục dùng kháng sinh và theo dõi tại bệnh viện. Tình trạng các cháu lúc vào thì là đa số là mệt lả, nôn.
Có một số cháu thì bị đi ngoài, thì chúng tôi cũng khai thác thông tin ngay lúc đó thì cô hướng dẫn viên du lịch và một đại diện nhà trường đưa vào thì nói là sẽ có khá nhiều cháu là bị ngộ độc, thì chúng tôi nhận thấy đây là một vụ có thể là ngộ độc hàng loạt. Chúng tôi đã tiến hành xử lý cấp cứu, truyền dịch, dùng kháng sinh. Thì.
Sau đó thì các cháu thì cũng đã qua được cái giai đoạn bệnh nặng ban đầu. Và hiện tại thì các cháu đều tỉnh táo tốt, không nôn, không đi ngoài nữa.
Về thức ăn, lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân cũng cho biết.
Nhà trường ký hợp đồng với công ty cổ phần thực phẩm Ngôi Sao Xanh.
Trụ sở công ty tại tập thể công ty Bắc Hà, xã Vân.
Nội, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Thực đơn gồm cơm rang, gà phi lê chiên xù, khoai tây chiên, canh chua nấu thịt, bánh Oreo Kindo.
Tuy hiện chưa xác định rõ nguyên nhân ngộ độc.
Các em học sinh ăn cơm bình thường do bếp ăn của trường nấu, không phải ăn ở ngoài.
Liên quan đến vụ việc bảo vệ khu đô thị Vinhome Ocean Park, Châu Quỳ, huyện Gia Lâm.
Bị xe ô tô đâm tử vong, công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội cho biết.
Tài xế taxi có kết quả đo nồng độ cồn là 0,4.
mg trên một lít khí thở.
Mức vi phạm này thì vượt mức xử lý kịch khung theo quy định.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 28 tháng 3.
Nam nhân viên bảo vệ khu đô thị Vinhome Ocean Park phát hiện xe ô tô màu trắng biển kiểm soát 29E.
Dừng đỗ ở vị trí không được phép nên đã yêu cầu thực hiện biện pháp để chấm dứt lỗi vi phạm.
Nhưng tài xế không chấp hành.
Sau đó thì tài xế xe ô tô này đã lái xe bỏ chạy.
Và va chạm vào nhiều phương tiện của cư dân khu đô thị.
Thế vậy nam nhân viên bảo vệ có mặt bảo vệ hiện trường và gọi điện cho công an địa bàn.
Trong lúc vụ việc đang được xử lý, tài xế xe ô tô tiếp tục lái xe.
Lao vào xe máy của nam nhân viên bảo vệ khiến nạn nhân ngã xuống đường bất tỉnh.
Và được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Hiện Trịnh Bá Trọng, tài xế ô tô đã bị tạm giữ để điều tra.
Thời gian gần đây thì liên tục xảy ra những vụ.
Án mạng có nguyên nhân do mâu thuẫn tình cảm khiến dư luận xôn xao.
Qua các vụ án thì cho thấy có sự suy thoái nghiêm trọng về đạo đức, lối sống.
Do không làm chủ được cảm xúc mà sẵn sàng dùng vũ lực để giải quyết mâu thuẫn.
Sau đây sẽ ghi nhận của phóng viên.
Sáng ngày 25 tháng 2 năm 2023, người dân trong khu nhà trọ thuộc khóm 2.
Phường 3, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp không khỏi bàng hoàng.
Khi hay tin một người phụ nữ sinh sống tại đây đã bị một đối tượng lạ tấn công, cướp tài sản.
Sau 24 giờ.
Truy tìm, công an thành phố Sa Điếc phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Và công an xã Phú An, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã bắt giữ được đối tượng gây án là Trần Quốc Việt.
Sinh năm 1989, quê ở huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Khám xét trên người đối tượng, lực lượng công an thu giữ bốn đoạn ống hút có chứa ma túy cùng một xe máy.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận trước đó một ngày, đối tượng đã quen biết nạn nhân tại tiệm game.
Sau đó, người phụ nữ đó đã rủ Việt về sống cùng tại phòng trọ.
Đến ngày 25 tháng 2, bị người phụ nữ yêu cầu dọn đi do Việt không có giấy tờ tùy thân.
Không đăng ký tạm trú được nên hai người xảy ra mâu thuẫn.
Việt lấy dao trong phòng trọ đâm vào lưng người phụ nữ, sau đó còn hành hung.
Rồi lấy hai nhẫn kim loại màu vàng và chiếc xe mô tô của tình nhân rồi tẩu thoát.
Cơ quan công an đã khởi tố Trần Quốc Việt về tội cướp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trải qua cơn thập tử nhất sinh, nạn nhân trên còn may mắn sống sót.
Thế nhưng vụ án giết người khác xảy ra tại thành phố Hồng Ngự thì không được như thế.
Nhát dao oan nghiệt của gã nhân tình đã tước đi mạng sống của người phụ nữ vô gia cư.
Tại thành phố Hồng Ngự, chỉ vài ngày quen nhau, Lâm Văn Mai, 42 tuổi.
Đã rủ một người phụ nữ về sống chung tại cây xăng bỏ hoang thuộc khóm An Lợi.
Phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự.
Sau một tháng chung sống, đến tối ngày 11 tháng 2 năm 2000.
Sau khi bị nạn nhân cằn nhằn vì không kiếm việc làm, Mai bỏ đi nhậu.
Trong lúc nhậu, Mai rủ Lê Văn Nhầy, 56 tuổi, người địa phương về cây xăng để cùng quan hệ tình dục với bạn gái.
Khi bị người phụ nữ phản đối, tức giận, Mai dùng dao đâm bạn gái nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Đến ngày hôm sau, Mai bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Tân Hương, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã bắt giữ thêm nghi phạm thứ hai là Lê Văn Nhầy về tội giết người.
Qua cái cuộc tình chớp nhoáng giữa đối tượng Mai và nạn nhân cũng như các vụ việc khác.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo bà con trong quá trình tiếp xúc các đối tượng không rõ lai lịch.
Chúng ta cần phải nắm đặc điểm nhân thân, rồi mối quan hệ gia đình, xã hội.
Để từ đó có cái thiết lập cái mối quan hệ cho tốt, cho đúng và cho an toàn.
Để tránh hậu quả đáng tiếc đau lòng như nạn nhân trong vụ án nêu trên.
Cái giá phải trả cho những cuộc tình.
Chớp nhoáng, sống vội là tính mạng, sức khỏe của người trong cuộc.
Chắc chắn rằng đối tượng gây án sẽ bị pháp luật nghiêm trị bằng những bản án thích đáng.
Nhưng với nạn nhân là nỗi ám ảnh khôn nguôi.
Hai nhóm đối tượng có hành vi bắt giữ người trái pháp luật vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ.
Của thành phố Đà Nẵng tiến hành làm rõ.
Tối ngày 9 tháng 3, nhóm của Bùi Khắc Thắng cùng chơi đánh bài ăn tiền với nhóm của Võ Anh Thi.
Trú tại tỉnh Quảng Nam.
Nghi ngờ nhóm của Thi gian lận, Thắng rút dao xông vào nhóm của Thi đe dọa.
Cả nhóm Thi chạy thoát thân, riêng Thi bị giữ lại đưa đến sân vận động Hòa Xuân để nói chuyện nhằm đòi lại tiền thua bạc.
Nghe Thắng kể chuyện, Nguyễn Văn Phú chú tại quận Sơn Trà gọi điện cho Lê Tấn Hậu chú tại tỉnh Quảng Nam đến giúp đòi tiền nợ.
Sau đó Thi được đưa lên khu vực trường bắn 327 Nguyễn Thanh Tân trú tại quận Cẩm Lệ.
Và Hậu liên tục đánh đập, đe dọa buộc Thi trả tiền.
Vì quá sợ nhưng không có tiền nên Thi đưa điện thoại di động cho Tân và Hậu cầm để được thả về.
Hiện công an quận Cẩm Lệ đã triệu tập các đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra.
Tại Quảng Nam thì lực lượng công an và quần chúng nhân dân vừa truy bắt nhanh đối tượng Hồ Công Sơn.
Trú tại huyện Tiên Phước khi vừa trộm cắp xe máy.
Tối ngày 27 tháng 3 tại thôn Bích Trung, huyện Núi Thành, nghe tiếng truy hô của một đối tượng trộm xe máy SH.
Vợ chồng anh Nguyễn.
Sơn và chị Nguyễn Thị Thanh Yên ở gần đó đã truy đuổi đối tượng.
Bám đuổi hơn 7 km thì hai vợ chồng anh Sơn và đối tượng đều mất tay lái lao xuống ruộng.
Đối tượng bỏ chạy, bỏ lại xe máy.
Ngay sau đó thì công an thành phố Tam Kỳ và quần chúng nhân dân tiếp tục truy bắt.
Đến 23 giờ cùng ngày đã bắt được đối tượng Hồ Công Sơn.
Hiện hai vợ chồng anh Nguyễn Sơn bị thương nặng đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Đại diện công an huyện Núi Thành, thành phố Tam Kỳ đã đến thăm hỏi sức khỏe, động viên hai vợ chồng anh Nguyễn Sơn.
Về tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm.